Thực hiện theo chương trình hiến máu của Bộ Công an, hôm nay Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Đã tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện Giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu năm 2024.
Để phong trào hiến máu tình nguyện lan tỏa sâu rộng trong đơn vị, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã thường xuyên tuyên truyền vận động.
Để mỗi cán bộ chiến sĩ nhận thức sâu sắc về hoạt động ý nghĩa này và tích cực tham gia.
Hoạt động đã trở thành nét đẹp văn hóa của cơ quan trong những năm gần đây.
Thông qua phong trào hiến máu tình nguyện sẽ góp phần giáo dục truyền thống đoàn kết.
Khơi dậy tinh thần tương thân tương ái của dân tộc Việt Nam và truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Không ngừng nâng cao nhận thức của cán bộ, chiến sĩ, đoàn viên thanh niên, hội viên các đơn vị.
Sẵn sàng chia sẻ phần máu của mình để cứu giúp người, giúp đồng chí đồng đội.
Liên quan đến vụ cá chết nổi trắng hồ sông Mây tại tỉnh Đồng Nai mà truyền hình nhân dân đã thông tin.
Đến chiều nay, cơ quan chức năng địa phương đã hoàn thành việc vớt khoảng 200 tấn xác cá.
Góp phần hạn chế ô nhiễm môi trường ra khu dân cư.
Trong 4 ngày qua, toàn bộ cán bộ, chiến sĩ, nhân viên của đội nuôi trồng thủy sản.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đồng Nai đã được huy động liên tục vớt, đưa số cá chết trên hồ sông Mây lên bờ.
Để hạn chế gây ô nhiễm môi trường.
Đến chiều ngày 3 tháng 5, việc vớt xác cá chết đã hoàn thành, ước khoảng 200 tấn.
Lực lượng chức năng tiếp tục xử lý công đoạn rải vôi khử mùi và ủ số cá chết trên để làm phân vi sinh.
Theo báo cáo, do hạn hán kéo dài khiến hồ sông Mây cạn trơ đáy.
Diện tích mặt nước từ 196 hecta giảm xuống chỉ còn khoảng 2 hecta.
Do lượng nước trong hồ xuống thấp nên cá bắt đầu chết từ khoảng ngày 22 tháng 4.
và chết hàng loạt từ ngày 28 tháng 4.
Nguyên nhân được xác định do thời tiết nắng nóng, nguồn nước cạn, cá trong hồ tương đối dày.
Dẫn tới việc cá mất oxy và chết hàng loạt.
Hồ Sông Mây có diện tích hơn 300 ha, nằm trên địa bàn huyện Trảng Bom.
Đây là hồ chứa nước tưới tiêu cho hàng trăm hecta lúa khu vực hai huyện Trảng Bom và huyện Vĩnh Cửu.
Từ năm 1994, tỉnh Đồng Nai giao Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh nuôi trồng thủy sản trên diện tích mặt nước.